Vậy câu hỏi đầu tiên thì Tú muốn hỏi giáo sư tiến sĩ Nguyễn Đức Nghị ạ.
Ông có thể giải thích cho tất cả quý vị khán giả đang theo dõi chương trình là công nghệ nano là gì?
Và trên thế giới thì cái công nghệ nano này đã đạt được những cái thành tựu và tiến bộ như thế nào ạ?
Hiện tại thì nhân loại đang chứng kiến một cuộc cách mạng khoa học.
Mà cuộc cách mạng khoa học này làm thay đổi hầu hết các thành quả của các tự nhiên từ xưa đến nay.
Đó là khoa học công nghệ, khoa học và công nghệ nano.
Nanomet là điểm kỳ diệu của kích thước chiều dài.
Mà là điểm tự đó, ở đó là những sản phẩm nhỏ nhất mà con người có thể chế tạo ra.
Ở cấp độ nguyên tử và phân tử.
Nhưng hiện tại thì công nghệ nano nói chung đang tràn qua tất cả các lĩnh vực khoa học và công nghệ.
Bao gồm nhiều lĩnh vực, trong đó không loại trừ cả lĩnh vực y khoa, y dược của chúng ta.
Thì những thành thành quả của khoa học và công nghệ nano hiện nay.
Thì nói chung là đã có thế giới và cũng như Việt Nam đã có nhiều thành quả khoa học kỹ thuật.
Từ những cái sản phẩm đơn giản nhất, nhỏ nhất như trò chơi của trẻ em.
Đến điện thoại thông minh bạn đang cầm.
Và từ những bức tường.

đến trí tuệ nhân tạo của các bạn

Đến trí tuệ nhân tạo thông minh.
Tất cả là nhờ công nghệ nano.
Đồng hành với công nghệ nano là công nghệ tin học.
Hai cái ngành công nghệ này đã tạo ra những sản phẩm.
Mà cách đây chỉ một vài năm, chục năm.
Mà con người chỉ có thể tưởng tượng ra ở những phim viễn tưởng.
Có thể nói là công nghệ nano là công nghệ mà biến những điều không thể thành những điều có thể.
Đây là cái quan trọng nhất của công nghệ nano.
Về công nghệ nano, về y học.
Thì cũng không loại trừ nó tràn qua công nghệ y học.
Và tạo ra một công nghệ mới gọi là y học nano.
Vậy y học nano là gì?
Y học nano là dùng công nghệ mới để chữa trị và là chăm sóc sức khỏe của con người.
Bằng kỹ thuật, bằng những vật liệu nhỏ, cấu trúc nano, cấu trúc phân tử.
Dựa trên sự hiểu biết của con người để tương tác phân tử trong cơ thể con người.
Đó là y học nano.
Tất nhiên nói về công nghệ nano thì.

Cho nên hôm nay tôi chỉ có thể nói vắn tắt những công nghệ nano như thế.
Thành quả mới hiện tại của công nghệ nano.